Xã Tân Lập, huyện Mộc Châu được biết đến là địa bàn có số hộ nghèo thấp nhất tỉnh Sơn La.
Hiện nay với tỷ lệ chỉ 2,9%. Để đạt được kết quả này, Đảng bộ xã Tân Lập đã triển khai nhiều giải pháp.
Nhằm phát huy vai trò của tổ chức đảng, đảng viên trong thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển, góp phần xóa đói giảm nghèo.
Bản Dọi 2 xã Tân Lập, một trong những điểm tái định cư đầu tiên của dự án nhà máy thủy điện Sơn La.
Năm 2003, vì dòng điện ngày mai của Tổ quốc, 49 hộ dân ở huyện Mường La đã nhượng lại toàn bộ đất đai để di chuyển về định cư tại xã Tân Lập.
Xác định rõ vai trò kinh tế từ sản xuất nông nghiệp, tri bộ đã tuyên truyền vận động nhân dân trong bản.
Mạnh dạn chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi, áp dụng tiến bộ khoa học và sản xuất.
Đưa ra các nội dung để thực hiện về phát triển kinh tế như là chuyển đổi cơ cấu cây trồng, cây chè do là cây mũi nhọn và cây hiện nay bây giờ tôi đã có thu nhập thêm là cái cây cây mận hậu và cây chanh leo. Đấy là ba cây này là ba cây chủ lực chúng tôi triển khai phát triển kinh tế ở bản. Sau 16 năm về nơi ở mới, kinh tế của người dân đã ổn định và từng bước phát triển.
Cả bản đã hoàn thành được 19 trên 19 tiêu chí và là bản đầu tiên của xã về đích trong xây dựng nông thôn mới.
Hiện toàn xã Tân Lập có 270 hectare trồng chè, sản lượng chè búp tươi.
Đạt khoảng 3 tấn, giá trị sản xuất bình quân đạt 100 triệu đồng trên một hectare trồng chè.
Ngoài ra, xã Tân Lập đã thực hiện chuyển đổi cây trồng trên đất dốc được 280 hectare.
Các loại cây ăn quả như mận hậu, nhãn, bơ và cây ăn quả có múi cũng được trồng mới trên 170 hectare.
Giá trị kinh tế trên một đơn vị sản xuất đạt 45 triệu đồng trên một hectare.
Bản chúng tôi trồng cây chè này đã nhiều năm nay rồi.
Quá trình chăm sóc thu hoạch chè cũng bình thường, không vất vả lắm.
Hàng ngày chúng tôi thu hái chè được bao nhiêu thì đều được nhà máy thu mua hết.
Cho nên so với cây ngô, cây lúa thì thu nhập từ cây chè cũng ổn định hơn.
Hiện nay chúng tôi còn 69 hộ nghèo.
Như vậy thì chúng tôi xác định là cái việc mà thoát nghèo rồi nhưng mà lại tái nghèo.
Đây là một cái việc mà có thể nó xảy ra bất cứ lúc nào.
Đấy, thì chúng tôi cũng đã xác định là phải làm công tác tuyên truyền thật tốt.
Và giao cho các tổ chức đoàn thể phụ trách đến từng hộ, chia ra làm 6 cái nhóm nghèo.
Để chúng tôi lựa chọn.
Từng hộ thuộc cái nhóm nào dễ thì chúng tôi sẽ giúp cho những cái hộ dễ trước.
Còn lại thì chúng tôi sẽ cho mượn đất này rồi cho đi học tập mô hình này.
Hiện nay thu nhập bình quân đầu người của người dân xã Tân Lập đạt gần 30 triệu đồng một năm.
Và tỷ lệ hộ nghèo giảm chỉ còn 2,9.
Những kết quả đạt được từ công tác lãnh đạo trong phát triển kinh tế xã hội của xã Tân Lập.
Đã từng bước tạo cho người dân niềm tin vào sự lãnh đạo của Đảng.
Khởi dậy tính tiên phong gương mẫu.
Của cán bộ đảng viên.